Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đã đi thăm tặng quà các gia đình chính sách tiêu biểu trên địa bàn quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đoàn đã đến thăm và tặng quà hai gia đình là mẹ Việt Nam anh hùng Phạm Thị Nghệ.
Và gia đình thương binh 1/4 Phạm Thị Thông trên địa bàn phường Thuận Phước, quận Hải Châu.
Tại những nơi đến thăm, thay mặt đoàn, đồng chí Trương Thị Mai đã ân cần thăm hỏi.
Và bày tỏ sự biết ơn trước những cống hiến hy sinh mất mát mà những thương binh liệt sĩ.
Mẹ Việt Nam anh hùng đã trải qua để đất nước có ngày độc lập thống nhất.
Đồng chí mong rằng các thương bệnh binh mẹ Việt Nam anh hùng luôn giữ gìn sức khỏe.
Nêu cao tinh thần gương mẫu cho thế hệ trẻ noi theo.
Tiếp tục có những ý kiến đóng góp cho quá trình phát triển chung của quận và thành phố Đà Nẵng.